Mùa khô kéo dài cũng như lượng mưa ít hơn so với năm trước.
Khiến cho hàng nghìn hecta cây trồng trên địa bàn tỉnh Gia Lai bị khô hạn.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống cũng như sản xuất của nhân dân.
Nhiều địa phương đã có hàng nghìn hecta cây trồng thiếu nước.
Bị thiệt hại hoặc mất trắng.
Người nông dân đang lao đao tìm nước trong cơn hạn này.
Hàng loạt thửa ruộng trên cánh đồng lúa của xã A Lờ Bá bị nông dân bỏ hoang.
Hàng chục hecta lúa trên địa bàn bị thiệt hại nặng nề do khô hạn.
Trên địa bàn huyện Chư Sê, tình trạng hạn hán đã xảy ra từ đầu mùa khô đến nay.
Khi nguồn nước bắt đầu cạn kiệt.
Theo thống kê, đã có gần 600 hectare trong tổng số 1.600 hectare lúa đông xuân bị thiệt hại do nắng hạn.
Đa phần khu vực bị hạn là những diện tích xa khu vực tưới.
Và chủ yếu sử dụng nguồn nước mạch. Ngay từ đầu vụ cũng cảnh báo, khuyến cáo nhân dân là thứ nhất là những diện tích mà thường xuyên bị ảnh hưởng thì cũng cho chuyển đổi các cái cây trồng khác.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn toàn tỉnh Gia Lai đã có gần 2.000 hectare cây trồng.
Các loại bị thiệt hại do hạn hán gây ra.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Tây Nguyên.
Lượng chảy trên các sông ở Tây Nguyên đều ở mức thấp hơn.
So với trung bình cùng kỳ.
Năm trước, nhiều khu vực phía đông, đông nam tỉnh Gia Lai.
Trong nhiều tháng qua không hề có giọt mưa nào.
Điều đó dự báo một mùa khô khốc liệt và thiệt hại càng lớn hơn.